Càng sát Tết thì số lượng giao dịch rút tiền mặt qua ATM càng tăng cao và trong ngày làm việc cuối cùng trước Tết thì Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã ban hành công điện yêu cầu các ngân hàng bảo đảm hoạt động, không để ảnh hưởng đến hoạt động thanh toán cũng như là rút tiền chi tiêu Tết của người dân. Nội dung công điện yêu cầu các đơn vị liên quan, đặc biệt là các tổ chức tín dụng tổ chức, bố trí cán bộ trực, giám sát chặt chẽ để phát hiện và tiếp quỹ đối với ATM hết tiền, có biện pháp xử lý kịp thời các sự cố của hệ thống ATM, đặc biệt là tại các khu công nghiệp, khu.
Khu dân cư đông có nhu cầu rút tiền mặt lớn. Bên cạnh đó, các đơn vị cần tăng.
Cường hoạt động ATM lưu động đối với các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán đã trang bị ATM lưu động và triển khai giải pháp thay thế ATM như chi trả tiền mặt tại bàn, quầy lưu động, chi trả qua máy POS của ngân hàng, đáp ứng đầy đủ nhu cầu rút tiền qua ATM cũng như nhu cầu thanh toán, chuyển tiền của khách hàng.
Ngoài ra, các tổ chức tín dụng được yêu cầu phân công cán bộ trực hỗ trợ, giải quyết kịp thời các vướng mắc trong quá trình giao dịch qua ATM, nhanh chóng tra soát và phản hồi kịp thời các phản ánh, khiếu nại của khách hàng.